Thời gian qua, nhiều ngư dân ở tỉnh Quảng Trị làm nghề câu cá trên biển trúng nhiều loại cá có giá trị, đặc biệt là những loại cá này năm 2017 gần như không xuất hiện.
Vừa được mùa lại được giá, bà con ngư dân làm nghề câu cá trên biển ở tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi.
Anh Lê Văn Vân ở thôn An Đức 2, thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, đi tàu ven bờ, có công suất 30 CV làm nghề câu cá trên biển.
Bình quân trong những ngày này, anh Vân câu được từ 2 đến 3 tạ cá bò, với giá bán hiện nay từ 85.000 đến 120.000 đồng một kg. Trừ chi phí, anh thu được hơn 5 triệu đồng một ngày. Năm nay thì có làm cũng khá hơn năm ngoái, vì năm ngoái không có con gì hết, mất mùa, mùa màng nó mất quá. Chứ năm nay cũng được, như vụ câu này thì cũng được, một ngày bán được khoảng độ 6-7 triệu gì đó. Năm nay cũng phấn khởi hơn là vì cũng được hơn năm ngoái.
Đối với các nghề đánh bắt thủy hải sản khác trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, năm nay không thu được cao lắm.
Nhưng với nghề câu cá trên biển, bà con lại trúng đậm hơn mọi năm. Đặc biệt, bà con câu được một số loại cá có giá trị xuất khẩu.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Trị cho biết, năm nay môi trường biển đã ổn định nên các loại cá tầng nổi xuất hiện nhiều như cá cơm trắng, cá bò, cá xanh, cá nục.
Vì vậy, năm nay, nghề đánh bắt ven bờ từ 15 hải lý trở vào cho hiệu quả cao.
Sự cố môi trường biển, ngành nông nghiệp đã chỉ đạo cho người dân phải thay đổi các cái nghề nghiệp để mà khai thác cá hiệu quả.
Từ khai thác cát đáy sang khai thác cát nổi lúc đó mới có hiệu quả.
Ngành đã giao cho các cơ quan chức năng trong ngành kết hợp với biên phòng tỉnh tăng cường kiểm tra kiểm soát trên biển.
Không cho các giã cào khai thác sai tuyến để bảo đảm môi trường, môi sinh cho là các loài hải sản sinh sống.
Thì ngành nông nghiệp là triển khai các chỉ thị của cấp trên là phải làm tạo ra nhiều coi như là trà rào nhân tạo để mà cho cá vào cư trú, để mà ngư dân khai thác thì nó sẽ có hiệu quả hơn.
Nhờ biết thay đổi ngư lưới cụ và nâng cao năng lực đánh bắt.
Nên vụ câu cá nam năm nay, bà con ngư dân tỉnh Quảng Trị đánh bắt rất hiệu quả.
Đây là tiền đề quan trọng cho vụ đánh bắt cá trong thời gian tới của ngư dân tỉnh Quảng Trị. Thắng lợi.

Giúp bà con từng bước ổn định cuộc sống sau sự cố môi trường biển.